Theo danh mục đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2020.
Phải hoàn thành cổ phần hóa 127 doanh nghiệp nhà nước, tuy nhiên hiện mới đạt gần 28% kế hoạch đề ra.
Tại hội thảo khoa học về công tác cổ phần hóa, Kiểm toán nhà nước đã chỉ ra hai nguyên nhân.
Khiến cho cổ phần hóa chưa đạt được mục tiêu và yêu cầu.
Một là cơ chế chính sách còn vướng mắc, hai là số lượng tồn đọng gây nên áp lực cho các cơ quan thực thi.
Để nâng cao hiệu quả công tác cổ phần hóa tại các doanh nghiệp nhà nước.
Một trong các giải pháp đó là đẩy mạnh công tác kiểm toán.
Qua kiểm toán kết quả định giá và xử lý các vấn đề tài chính trước khi công bố giá trị cổ phần hóa của 16 doanh nghiệp.
Kiểm toán nhà nước đã xác định giá trị thực tế vốn nhà nước tăng hơn 15.400 tỷ đồng.
Riêng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lọc hóa dầu Bình Sơn, kiến nghị tăng vốn nhà nước gần 4.600 tỷ đồng.
Tại Tổng công ty Điện lực Dầu khí, kiến nghị tăng vốn nhà nước hơn 2 tỷ đồng.
Từ thực tế của công tác cổ phần hóa, Kiểm toán nhà nước đề xuất cần bổ sung phạm vi kiểm toán.
Đối với quyết toán giá trị thực tế phần vốn nhà nước tại thời điểm chính thức chuyển thành công ty cổ phần.
Hiện mới chỉ kiểm toán kết quả định giá doanh nghiệp và xử lý các vấn đề về tài chính trước khi định giá.